Ngày 6 tháng 12 tại huyện miền núi vùng cao Tương Dương, tỉnh Nghệ An, nhiều cán bộ và người dân đã tham gia lễ meeting Tháng hành động quốc gia phòng chống HIV/AIDS năm 2000.
Theo số liệu thống kê đến thời điểm hiện tại, tỉnh Nghệ An có gần 1.000 người nhiễm HIV mới trong vòng 2 năm qua.
Hiện số người nhiễm HIV còn sống tại Nghệ An ước khoảng 7.245 người.
Người nhiễm HIV tập trung ở lứa tuổi từ 20 đến 39 tuổi, chiếm 52,1% và tập trung chủ yếu ở 5 địa bàn trọng điểm là Quế Phong, thành phố Vinh, Quỳ Châu, Tương Dương và Diễn Châu, chiếm 65% tổng số người nhiễm HIV quản lý toàn tỉnh.
Riêng đối với huyện Tương Dương, trong những năm qua địa phương luôn quan tâm đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng chống HIV/AIDS.
Tới các tầng lớp nhân dân, đa dạng hóa các hoạt động tuyên truyền, giáo dục rộng rãi trong xã hội.
Nhằm xây dựng nhận thức đúng về nguy cơ, hiểm họa của đại dịch HIV/AIDS, qua đó giảm kỳ thị và điều chỉnh cách ứng xử đối với những người mắc căn bệnh này.